Đối mặt với COVID-19, ngay lúc này Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành phương án đáp ứng thu dung điều trị thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội với 3 giai đoạn.
Với quy mô điều trị lên đến 100.000 ca mắc, 2.000 ca trở nặng.
Trước thực tế mỗi ngày Hà Nội có gần 300 ca nhiễm mới, thành phố đã lên phương án đáp ứng thu dung điều trị với ba giai đoạn bao gồm.
Giai đoạn 1 là 10.000 ca mắc, giai đoạn 2 là 40.000 ca mắc và giai đoạn 3 là 100.000 ca mắc.
Mục đích hướng đến là người bệnh mắc Covid-19 được theo dõi, thu dung, khám và điều trị tại các cơ sở y tế như trạm y tế lưu động.
Trạm y tế cố định, cơ sở thu dung điều trị COVID-19, các cơ sở y tế tuyến huyện, tuyến thành phố theo mô hình tháp ba tầng.
Tầng 1 thu dung cách ly, điều trị người bệnh COVID-19 triệu chứng nhẹ và không triệu chứng tại trạm y tế lưu động, trạm y tế cố định.
Các phòng khám đa khoa, cơ sở thu dung điều trị covid mười chín.
Chỉ tiêu đáp ứng là 92.000 giường bệnh, bao gồm 21.100 giường bệnh tại 13 cơ sở thu dung điều trị COVID-19 do Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ban hành quyết định thành lập và 69.900 giường bệnh tại các trạm y tế lưu động do Ủy ban Nhân dân quận, huyện, thị xã thành lập.
Các cơ sở điều trị được kích hoạt với số giường bệnh tương ứng theo từng giai đoạn, phù hợp với diễn biến dịch bệnh và số ca mắc.
Đồng thời, thành phố triển khai thí điểm trạm y tế lưu động điều trị F tại cộng đồng ở 5 quận huyện là Trung tâm Văn hóa, Thể thao phường Thạch Bàn.
Long Biên 150 giường, trường trung học cơ sở Tiền Yên, Hoài Đức 300 giường, phòng khám đa khoa Minh Phú, Sóc Sơn 200 giường.
Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp Giáo dục thường xuyên huyện Thanh Trì.
Giường, trường mầm non Lê Thanh A, Mỹ Đức 200 giường.
Hiện các trạm y tế lưu động đã được bổ trí với đủ nhân lực, các phòng, khu vực làm việc được trang bị đầy đủ các thiết bị y tế, thuốc, vật tư phòng dịch theo quy định.
Tầng 2 thu dung điều trị, cách ly người bệnh COVID-19 mức độ vừa tại các bệnh viện đa khoa tuyến huyện, bệnh viện tuyến thành phố với chỉ tiêu đáp ứng là 6.000 giường bệnh.
Tầng 3 thu dung cách ly điều trị người bệnh COVID-19 mức độ nặng và nguy kịch tại các bệnh viện tuyến thành phố.
Bệnh viện hạng 1 và các bệnh viện trung ương, bộ, ngành với chỉ tiêu đáp ứng là 2.000 giường bệnh.
Công tác thực hiện phân tầng người bệnh sẽ được tiến hành ngay từ tuyến y tế xã, phường, thị trấn.
Việc phân tầng người bệnh được thực hiện bằng phương pháp nhập liệu trên ứng dụng điều phối người bệnh COVID-19 trực tuyến.
Để xác định chính xác tình trạng người bệnh, chuyển đến cơ sở điều trị theo đúng phân tầng.
Trước thực tế tốc độ lây lan rộng, nhất là các ca trong cộng đồng không xác định được nguồn lây, là dự báo ca bệnh COVID-19 sẽ tăng cao trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đáng sắp tới, do đó Hà Nội đã giao Sở Y tế và các đơn vị xây dựng kịch bản khi có 100.000 ca bệnh.
Và đề nghị cần phải chủ động chuẩn bị nghiêm túc cho tình huống này.
Phó Bí thư Hà Nội nhận định, thành phố đã thống nhất quan điểm trừ 4 quận lõi không cách ly tập trung F1 tại nhà.
Các quận huyện còn lại căn cứ và hướng dẫn của sở y tế.
Xây dựng phương án đối với F1, trước tiên là cách ly tập trung, phương án hai là cách ly tại cơ sở lưu trú hoặc cách ly tại nhà.
Nếu xuất hiện 30 ca bệnh trở lên, thành phố sẽ chia ra bốn cấp độ điều trị cho các f.
Cụ thể tại bệnh viện thành phố là cấp độ 1, bệnh viện tuyến quận huyện là cấp độ 2.
Trung tâm y tế xã, phường, thị trấn là cấp độ 3, cấp độ 4 là khi đã quá tải, điều trị tại nhà.
Thành phố cũng đã giao Sở Y tế nghiên cứu thí điểm điều trị F thể nhẹ tại nhà.
Cán bộ y tế, công an khu vực, bí thư chi bộ, tổ trưởng tổ dân phố phải chủ động.
Phù hợp ra soát từng nhà về mặt y tế, cơ sở vật chất để thống kê được số hộ có đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Và tiến tới điều trị f tại nhà.
Tiếp đó, Phó Bí thư Nguyễn Văn Phong giao Bộ Tư lệnh Thủ đô chịu trách nhiệm về công tác cách ly tập trung F1.
Ở bốn quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Sở Y tế phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông xây dựng phần mềm quản lý.
Điều trị các trường hợp F tại nhà.
Từ đầu tháng 11 tới nay, Hà Nội đã ghi nhận khoảng 3 ca dương tính.
Gần bằng tổng số ca tính từ đầu đợt dịch thứ tư đến hết tháng 10.
Dịch tại Hà Nội đang nóng lên từng ngày khi số ca cộng đồng tăng cao.
Liên tục phát sinh các ổ dịch không rõ nguồn lây.
Ngày 4 tháng 11 có thể xem như khởi điểm cho thấy tình hình dịch tại Hà Nội căng thẳng trở lại.
Với 104 ca trong ngày nhưng có tới 64 ca cộng đồng.
Hiện tại Hà Nội ghi nhận 2.700 ca mắc mới.
Tính trung bình là 180 ca một ngày, là số mắc trung bình cao nhất của Hà Nội tính cả bốn đợt dịch.
Đáng chú ý, số ca cộng đồng ghi nhận lên tới 905 ca, chiếm trung bình 30% tổng số ca mắc.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội và Ban chỉ đạo phòng chống dịch các quận huyện.
Mỗi ngày đều liên tục phát đi thông báo khẩn tìm người đến các địa phương có f.
Tính từ ngày 31 tháng 10 tới nay, Hà Nội đang ghi nhận 14 ổ dịch hoạt động phức tạp.
Trong đó chỉ riêng ba ổ dịch lớn là.
Chợ Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, thôn Bạch Trữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh và phường Phú Đô.
Quận Nam Từ Liêm, tới nay đã ghi nhận gần 800 ca dương tính.
Thông tin với cử tri, ông Chu Ngọc Anh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Qua theo dõi số liệu cho thấy từ khi thiết lập trạng thái thích ứng linh hoạt.
Tỷ lệ F1 trở thành F đã tăng lên, chiếm khoảng 13% trong khi giai đoạn trước chỉ có 7 năm.
Tín hiệu tích cực là tỷ lệ tiêm vaccine của Hà Nội thuộc nhóm dẫn đầu cả nước.
Bệnh nhân nặng chỉ chiếm năm.
Tuy nhiên, số ca cộng đồng tại Hà Nội tăng cao, đặc biệt các ca qua sàng lọc ho sốt.
Không rõ nguồn lây cho thấy nếu không sớm có biện pháp ứng phó, nguy cơ bùng dịch tại Hà Nội là rất lớn.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, trưởng khoa cấp cứu và hồi sức tích cực, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
kiêm phó giám đốc bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19, cho biết bệnh viện đang có khoảng 130 f điều trị.
Theo kịch bản, bệnh viện có ba giai đoạn công suất 100 f, 200 f, 500 f.
Hiện tại bệnh viện đang trong giai đoạn 2 với công suất tối đa là 200 bệnh nhân điều trị cùng lúc.
Số lượng F điều trị đang tăng lên rất nhanh từng ngày, mỗi ngày chúng tôi đón vài chục F.
Ngoài ra cũng cho ra viện khoảng vài chục bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh viện không chỉ bố trí đủ giường bệnh mà còn phải đáp ứng đủ đội ngũ y bác sĩ, ông Hải nói.
Đáng chú ý, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Hải, 80% bệnh nhân đang được điều trị tại bệnh viện là F thể nhẹ, không triệu chứng.
Theo ông, Hà Nội nên sớm có phương án cho phép điều trị f không triệu chứng tại nhà.
Lý do là Hà Nội đã có tỷ lệ tiêm vaccine hai mũi cho người dân rất cao.
Vì thế rất nhiều người nhiễm bệnh nhưng không có triệu chứng hoặc tải lượng virus rất nhẹ.
Những f nhẹ này có thể điều trị tại nhà để giảm tải cho hệ thống y tế.
Tránh bị quá tải khi bệnh nhân tăng nhanh.
Do tải lượng virus thấp nên các f này cũng như người bình.
Thường, khỏe mạnh.
Nếu bị nhốt quá lâu trong viện không chỉ căng thẳng tâm lý.
Mà còn gây áp lực cho công tác hậu cần, bác sĩ Hải đề xuất.
Ông phân tích thêm, cần phân luồng điều trị F để giảm tải dần áp lực cho hệ thống các bệnh viện.
Vì ngoài bệnh nhân tại Hà Nội, chúng tôi còn phải điều trị cho bệnh nhân nặng các tỉnh phía Bắc chuyển về.
F thể nhẹ điều trị tại nhà, còn F có triệu chứng hoặc nguy cơ, bệnh nền thì đưa vào viện điều trị.
Cụ thể về việc cách ly F1 tại nhà, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản chính thức.
Về việc hướng dẫn thực hiện cách ly y tế tại nhà đối với các trường hợp này.
Theo đó, các đối tượng áp dụng là F1 và người cùng nhà, trực tiếp chăm sóc hỗ trợ F1.
Hoặc những người đang cách ly tập trung đủ 7 ngày có kết quả xét nghiệm PCR ngày thứ bảy âm tính.
Với sars cov hai được chuyển về cách ly tại nhà.
Hà Nội sẽ thực hiện việc cách ly F1 tại nhà trên địa bàn toàn thành phố.
Bốn quận trung tâm là Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Sẽ không cách ly tại nhà.
Về điều kiện cách ly tại nhà, Ủy ban nhân dân tp Hà Nội quy định các điều kiện về cơ sở vật chất.
Trang thiết bị, yêu cầu đối với người cách ly y tế tại nhà, người ở cùng nhà.
Cán bộ y tế và các đơn vị liên quan thì thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về quy trình thực hiện, F1 có nguyện vọng được cách ly y tế tại nhà phải có đơn đăng ký.
Gửi ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín xã phường thị trấn qua trạm y tế tại nơi cư trú.
Trạm y tế xã phường thị trấn sau khi tiếp nhận đơn đăng ký gửi danh sách.
Về ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín xã phường thị trấn.